Hà Nội phát hiện 970 ca COVID-19 mới, gần 100.000 trẻ em từ 5 đến 11 tuổi đã được tiêm vaccine.
Sở Y tế Hà Nội ngày 24 tháng 4 thông báo đã ghi nhận 970 ca bệnh, nâng tổng số bệnh nhân COVID-19 ở thủ đô vượt 1,54 triệu ca.
Có thêm hơn 20.000 liều vaccine đã được tiêm cho trẻ từ 5 đến 12 tuổi.
Bệnh nhân phân bố tại 252 xã phường thị trấn thuộc 26 trên 30 quận, huyện, thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hà Đông 85 ca, Đông Anh 72 ca, Long Biên 62 ca, Sóc Sơn 59 ca, Nam Từ Liêm 59 ca.
Cũng theo Sở Y tế, hiện còn hơn 114.400 ca COVID-19 đang điều trị, theo dõi.
Giảm hơn 17 ca so với ngày trước đó.
Trong số này, chỉ còn 380 ca điều trị tại các bệnh viện.
Số còn lại hơn 114 người đang theo dõi tại nhà.
Về công tác tiêm vaccine phòng covid mười chín, theo báo cáo, tới hết ngày 23 tháng 4.
Đã có gần 94% người từ 18 tuổi ở Hà Nội đã được tiêm mũi nhắc lại.
Đây là số liệu vaccine được tiêm bởi các trung tâm y tế CDC Hà Nội.
Ngoài ra, có gần 157 người được tiêm vaccine mũi nhắc lại.
Bởi các bệnh viện trung ương, ngành trên địa bàn.
Với lứa tuổi từ 5 đến dưới 12 tuổi, tới hết ngày 23 tháng 4.
Đã có 95.111 mũi đã được tiêm, tăng 20.000 mũi so với ngày trước đó.
Hiện vẫn chưa ghi nhận trường hợp có phản ứng nặng sau tiêm chủng.
Thưa quý vị, trong bối cảnh số ca mắc COVID-19 mới giảm mạnh thời gian gần đây.
Nhiều cơ sở thu dung điều trị F thể nhẹ tại Hà Nội đang được tạm dừng thu gọn.
Trạm y tế lưu động số 1 huyện Thanh Trì.
Cuối năm 2021, từng là một trong những cơ sở thu dung điều trị người bệnh covid mười chín.
Thể nhẹ đầu tiên của Hà Nội.
Cùng với đó là 20 trạm y tế đã được kích hoạt đồng loạt.
Tại 16 trên 16 xã thị trấn của huyện Thanh Trì.
Đến nay, khi dịch có xu hướng giảm, huyện Thanh Trì đã có những thay đổi để thích ứng.
Bà Nguyễn Kim Nhung, Phó Giám đốc Trung tâm Y tế huyện Thanh Trì cho biết.
Chúng tôi đã xin ý kiến huyện và huyện đã chỉ đạo tạm dừng các hoạt động.
Của các cơ sở thu dung và 13 trạm y tế lưu động.
Tất cả các cơ sở khi dừng hoạt động, chúng tôi đã phối hợp với Ban Chỉ huy quân sự huyện.
Cũng như ban quản lý dự án đầu tư xây dựng huyện để thực hiện các biện pháp y tế.
Đảm bảo khử sạch, khử khuẩn và bàn giao lại cho các đơn vị trường học tiếp tục hoạt động.
Bên cạnh việc tạm dừng phần lớn hoạt động của các cơ sở thu dung và các trạm y tế lưu động.
Y tế huyện Thanh Trì đã có những phương án từng bước, không để bị động.
Trước tình hình dịch có thể thay đổi.
Bà Nguyễn Kim Nhung cho biết thêm, chúng tôi vẫn đang còn 7 trạm y tế lưu động đang hoạt động.
Sẽ tiếp tục tạm dừng hoặc là kích hoạt lại tùy theo tình hình dịch trên tinh thần tạm dừng.
Chứ không giải thể.
Tất cả trạm y tế lưu động hay các cơ sở thu dung F đều có thể kích hoạt ngay lập tức.
Trên những kinh nghiệm đã đúc rút để có thể triển khai rất nhanh khi cần trở lại.
Cùng với huyện Thanh Trì, nhiều quận huyện khác của Hà Nội cũng đã và đang giải thể.
Tạm dừng các cơ sở thu dung bệnh nhân COVID-19 không sử dụng đến.
Còn tại bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19, nơi điều trị F nặng nhất của Hà Nội.
Và các tỉnh thành phía Bắc, khu vực phòng đệm tiếp đón cấp cứu đầu tiên bệnh nhân covid mười chín.
Hiện nay gần như không có bệnh nhân.
Toàn bệnh viện đang điều trị khoảng 20 bệnh nhân ở mức độ trung bình.
Bác sĩ Nguyễn Minh Nguyên, Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 cho hay.
Lúc đỉnh dịch, bệnh viện hoạt động tới 9 đơn nguyên, điều trị khoảng hơn 250 bệnh nhân.
Hiện tại, bệnh viện đang vận hành hai đơn nguyên, trong đó mỗi đơn nguyên.
Chỉ vận hành dưới một nửa, áp lực cho các nhân viên y tế đã giảm đi rất nhiều.
Việc tạm dừng thu gọn loạt cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 trong bối cảnh hiện nay.
Được đánh giá là cần thiết nhằm tránh lãng phí thiết bị y tế và nhân lực vận hành.
Bên cạnh đó là tâm thế sẵn sàng huy động đưa vào sử dụng lại khi có những diễn biến mới của dịch bệnh.
Liên quan đến giấy tờ để F hưởng bảo hiểm xã hội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho rằng.
Việc xem xét quy định cấp 7 loại giấy tờ có giá trị như giấy chứng nhận.
Nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội cho F thuộc thẩm quyền của Bộ Y tế.
Trong khi Bộ Y tế nói chưa có cơ sở pháp lý.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có công văn góp ý về việc giải quyết cấp giấy chứng nhận.
Nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội đối với người lao động bị nhiễm covid mười chín.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho rằng, theo quy định tại khoản 1 điều 25 và khoản 4 điều 100 của Luật Bảo hiểm xã hội.
Thì quy định về xác nhận của cơ sở khám bệnh chữa bệnh, giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Trong trường hợp điều trị ngoại trú đối với người lao động nhiễm covid mười chín thuộc thẩm quyền của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Theo đó, việc xem xét quy định các loại giấy tờ do cơ sở khám bệnh chữa bệnh cấp có giá trị.
Như giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội thuộc thẩm quyền của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Trong 7 loại giấy mà hai bộ đã thống nhất thì 5 loại là do cơ sở y tế ban hành.
Như thế là phù hợp với thẩm quyền quản lý nhà nước của Bộ Y tế.
Đối với hai loại giấy tờ không do cơ sở y tế cấp, quyết định cách ly tại nhà và giấy xác nhận hoàn thành.
Thời gian cách ly đều do chính quyền địa phương cấp. Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề nghị Bộ Y tế.
Có thể hướng dẫn cơ sở khám bệnh chữa bệnh căn cứ vào hai loại giấy tờ này để cấp giấy chứng nhận.
Nghỉ việc, hưởng chế độ ốm đau, bảo đảm quyền lợi cho người lao động.
Về thời hạn áp dụng 7 loại giấy nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội, cơ quan này đề nghị chỉ áp dụng.
Đối với thời gian trước ngày thông tư sửa đổi, bổ sung thông tư số 56 có hiệu lực để giải quyết các vướng mắc trước đây.
Kể từ ngày thông tư sửa đổi có hiệu lực thì áp dụng theo thông tư mới và các quy định có liên quan để giải quyết chế độ chính sách.
Trước đó, Bộ Y tế đã đề xuất chính phủ công nhận 7 loại giấy tờ để F0 điều trị tại nhà được hưởng chế độ bảo hiểm xã hội.
Các giấy tờ này bao gồm quyết định cách ly tại nhà do chính quyền địa phương cấp, giấy xác nhận hoàn thành thời gian cách ly do chính quyền địa phương cấp.
Giấy xét nghiệm, test nhanh hoặc PCR có kết quả dương tính với SARS-CoV-2 do các cơ sở y tế cấp.
Giấy xác nhận bị mắc covid mười chín của trạm y tế xã, trạm y tế lưu động, tổ covid mười chín cộng đồng, y tế, cơ quan, doanh nghiệp.
Giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội do trạm y tế xã, trạm y tế lưu động cấp nhưng cấp lùi lại thời gian trước đó.
Người lao động đã nghỉ việc để điều trị covid mười chín tại nhà.
Quyết định phê duyệt danh sách hoàn thành cách ly y tế tập trung, phiếu xác nhận đã điều trị COVID-19 của các bệnh viện dã chiến.
Bộ Y tế cho biết, đối chiếu với quy định của các văn bản luật, thì 7 loại giấy tờ nêu trên chưa được quy định trong luật bảo hiểm xã hội.
Luật khám bệnh chữa bệnh và các văn bản luật có liên quan khác.
Vì vậy, Bộ Y tế chưa có cơ sở pháp lý để đưa vào hướng dẫn trong dự thảo thông tư sửa đổi bổ sung thông tư số 56 năm.
Để giải quyết những vướng mắc trên, Bộ Y tế đề xuất Chính phủ ban hành nghị quyết công nhận 7 loại giấy tờ nêu trên có giá trị.
Như giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội, để bảo hiểm xã hội làm hồ sơ hưởng chế độ ốm đau đối với người lao động mắc covid mười chín.
Cụ ông PN, 82 tuổi, sống tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, được đưa vào bệnh viện Hiếu Nghị để thăm khám trong tình trạng vùng bụng sờ thấy khối u.
Gây đau nhức và khó di chuyển.
Bệnh nhân chia sẻ rằng bản thân cảm thấy có.
Vấn đề bất thường đã được một thời gian dài.
Tuy nhiên, vì ngại COVID-19 cũng như nhịn được, bệnh nhân không đi khám mà thỉnh thoảng chỉ mua thuốc để uống.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, bụng bệnh nhân căng lên, dùng tay có thể sờ nắn thấy khối u ở bên trong.
Kèm theo đó là cảm giác đau nhức.
Ông N mới quyết định đến bệnh viện.
Ông N chia sẻ, từ khi khối u to hẳn ra đến khi tôi nhập viện chỉ có 10 ngày.
Trong suốt thời gian này, khối u gây đau dữ dội, việc đi lại cũng rất khó khăn.
Chỉ nhích được từng bước.
chỉ nhích được từng bước
Tại Bệnh viện Hữu Nghị, ông PN được làm các xét nghiệm chẩn đoán và phát hiện có khối u ở sau phúc mạc.
Khối u dính vào thận, cột sống, xương chậu.
Bệnh nhân được tầm soát đánh giá và có chỉ định phẫu thuật.
Bác sĩ Nguyễn Hồng Long, khoa ngoại tổng hợp chia sẻ, khối u của bệnh nhân xấp xỉ 20 cm và nằm sau phúc mạc.
Khối u chiếm 1/2 bụng bên phải của bệnh nhân.
Khi tư vấn cần phẫu thuật, ban đầu bệnh nhân sợ và lo lắng.
Nhưng sau khi bàn bạc với gia đình, bệnh nhân cũng quyết tâm lên bàn mổ.
Cụ ông PN đã nhanh chóng thực hiện phẫu thuật và đang trong thời gian theo dõi sức khỏe.
Từ trường hợp của bệnh nhân PN, bác sĩ Long khuyến cáo người dân cần duy trì thói quen khám sức khỏe định kỳ.
Đây là việc có ý nghĩa vô cùng quan trọng trong đảm bảo sức khỏe bản thân.
Khi bệnh gây đau, bệnh nhân thường sẽ nhanh chóng đi khám.
Tuy nhiên, có nhiều trường hợp bệnh phát triển âm thầm, không gây đau, điển hình như trường hợp ông N.
Đến khi xuất hiện triệu chứng cảnh báo thường đã muộn.
Việc xây dựng thói quen sống tích cực, lành mạnh là cực kỳ quan trọng và cần thiết cho mọi lứa tuổi.